Liên quan đến vụ nổ súng bắn nhau tại thành phố Quy Nhơn, Công an tỉnh Bình Định cho biết đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 3 tháng đối với ba đối tượng Trần Công Sĩ, Nguyễn Duy Khương và Nguyễn Thành Quý.
Cùng chú tại tỉnh Bình Định về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Sáng ngày 28 tháng 2, Quý điều khiển xe máy chở theo Khương thì gặp Sĩ.
Khương đã dùng súng bắn trả thù Sĩ do có mâu thuẫn trước đó, đối tượng Sĩ cũng dùng súng bắn trả.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đang tiếp tục củng cố hồ sơ vụ án để xử lý các đối tượng theo quy định.